Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị theo dõi bản tin nhanh thời sự 120 giây. Thưa quý vị, tại khu vực bản Tân Lập, xã Chiềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, tổ công tác công an huyện Sông Mã phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Chiềng Khương đã phá thành công chuyên án vận chuyển ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ tại chỗ một số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Các đối tượng bị bắt giữ là Cà Văn Bảng, Cà Thị Thoại và Quảng Thị Tiên.
cùng chú tại huyện Sông Mã.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 1.996 viên ma túy tổng hợp.
Có trọng lượng 192,62 gram cùng với 2,1 gram heroin và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên.
Của một số đối tượng bên Lào không rõ danh tính mang về bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển về thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Còn tại An Giang, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh phối hợp với Công an phường Châu Phú A.
Đã bắt giữ đối tượng Đỗ Duy Thành, trú tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về hành vi giết người.
Theo cơ quan điều tra, vào ngày 8 tháng 12 năm 2008, do có mâu thuẫn từ trước.
Nên Bùi Quốc Quân sinh năm 1990 đã rủ Thành cùng với 12 đối tượng.
Mang theo 4 cây mã tấu và nhiều hung khí.
Tìm đánh nhóm của Nguyễn Vũ Ngọc Hải, trú tại phường 5 thành phố Vũng Tàu.
Trong lúc xô xát, nhóm đối tượng của Quân và Thành đã chém nhiều nhát vào người của Hải.
Khiến anh tử vong tại chỗ và đuổi chém bị thương nhiều người khác.
Sau khi gây án, Thành trốn khỏi địa phương cho đến khi bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vừa tuyên truyền vận động thành công một đối tượng.
Gây ra vụ án mạng ra đầu thú trước pháp luật.
Trước đó vào ngày 15 tháng 8, anh Bùi Văn Mạnh và anh Nguyễn Văn Huyên đều trú tại xã An Sinh.
Huyện Kinh Môn đến nhà anh Nguyễn Văn Tân trú tại xã Hiệp Sơn đòi nợ số tiền 80 triệu đồng.
Sau khi xảy ra mâu thuẫn, Hoàng Văn Tỉnh là cháu ruột của anh Tân, cùng chú tại địa phương.
Đã dùng dao chém anh Mạnh và anh Huyên bị thương, sau đó bỏ trốn.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, anh Mạnh đã tử vong sau đó.
Sau khi tiếp nhận thông tin, tổ công tác của công an huyện Kinh Môn đã trực tiếp đến gia đình tuyên truyền.
Vận động gia đình khuyên nhủ đối tượng. Sau hơn 3 ngày lẩn trốn ở trên núi.
Sáng nay đối tượng Tỉnh đã ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Phòng Cảnh sát Bảo vệ và Cơ động Công an tỉnh Thừa Thiên Huế sáng nay đã tiến hành trao trả tài sản.
Với tổng trị giá trên 600 triệu đồng cho anh Đỗ Đắc Anh Quân là khách du lịch từ Hà Nội vào Huế đánh rơi.
Trước đó, hôm qua vào lúc tuần tra, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Bảo vệ và Cơ động Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phát hiện một chiếc cặp da bên trong có 80 triệu đồng tiền mặt, một điện thoại di động Vertu màu vàng.
Một máy iPad, một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, tổng trị giá tài sản khoảng 600 triệu đồng.
Sau khi xác minh số tài sản trên là của anh Đỗ Đắc Anh Quân, trú tại quận Ba Đình, Hà Nội, là khách du lịch.
Từ Hà Nội vào Huế, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã làm các thủ tục bàn giao số tài sản trên cho anh Quân.
Tin quốc tế, lực lượng chức năng của Trung Quốc cho biết có ít nhất 40 loại hóa chất độc hại khác được tìm thấy.
Tại hiện trường vụ nổ ở Thiên Tân. Trong đó có 800 tấn amoni nitrate và 500 tấn potassium nitrate.
Trước đó, để phòng trừ các nguy cơ có thể xảy ra của trận mưa vào ngày hôm qua, nhà chức trách đã thiết lập khu vực.
Đê quai khoảng 100.000 m2.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.